Tuyên Quang là tỉnh giàu truyền thống cách mạng, có nhiều cảnh đẹp tự nhiên, lễ hội truyền thống đặc sắc, nhiều đình chùa đền có vị trí quan trọng trong tín ngưỡng và đời sống tâm linh của nhân dân.
Đặc biệt, tục thờ mẫu là một nét sinh hoạt văn hóa tâm linh có từ lâu trong lịch sử và gắn bó mật thiết với người dân Tuyên Quang ở các di tích đền Hạ, đền Thượng, đền Mẫu ỷ La, thành phố Tuyên Quang.
Lễ hội đền Hạ hay còn được gọi là lễ hội rước mẫu đền Hạ diễn ra thường niên từ năm 2007 ở thành phố Tuyên Quang.
Đây cũng là lễ hội lớn nhất trong năm của người dân thành phố Tuyên Quang, diễn ra từ ngày 11 tới ngày 16 tháng 2 âm lịch hàng năm.
Thông qua đó người dân cầu cho mưa thuận gió hòa, mùa màng tươi tốt, mọi người được khỏe mạnh.
Lễ rước kiệu mẫu bắt đầu từ đền Mẫu ỉ La ra đền Hạ, tiếp đến lễ rước kiệu mẫu từ đền Thượng qua sông về đền Hạ để cùng hợp tế.
Đoàn rước mẫu đi đến đâu, người dân nô nức.
Đến đó. Chị em chúng tôi là khi mà về đền Mẫu đây thì thấy cái thứ nhất là cảnh quang thì rất là đẹp.
Với cả là cái nét văn hóa tâm linh của Việt Nam mình thì luôn luôn là bao giờ cũng bảo tồn và gìn giữ.
Năm nào cũng vậy, thì cứ đến hẹn lại lên là chúng tôi lại về để lễ mẫu và để xin lộc mẫu.
Thế là để cầu cho quốc thái dân an và mọi người hạnh phúc.
Đầu năm 2017 này, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đã ra quyết định.
Công nhận lễ hội đền Hạ, đền Thượng, đền Ỷ La của thành phố Tuyên Quang là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Trong lễ hội thì ban tổ chức chúng tôi cũng dự kiến tổ chức khôi phục lại một số nét văn hóa vốn đã có từ lễ hội xưa.
Đó là cái lễ rước nước và thả đèn hoa đăng trên sông Lô.
Tôi muốn mời gọi mọi người đến với Tuyên Quang, đến với vùng đất mẫu.
Hưởng thụ những giá trị của nhân dân Tuyên Quang đã hình thành, xây dựng và làm nên.
Toàn thành phố Tuyên Quang hiện có 14 ngôi đền, trong đó có 12 đền thờ mẫu.
Tuyên Quang còn được coi là nơi thờ chính của mẫu thoải, mẹ nước lớn nhất cả nước.
Các đền thờ mẫu tại Tuyên Quang được hình thành sớm và nổi tiếng, linh thiêng trong tín ngưỡng thờ mẫu.
Đây là những điều kiện thuận lợi để Tuyên Quang đẩy mạnh phát triển du lịch tâm linh, thu hút khách tham quan.
Ở đây đích thực là một lễ hội có sự tham gia của cả cộng đồng.
Vì nhiều lễ hội chúng ta tổ chức phụng dựng lên chỉ có chính quyền thôi.
Nhưng đây là cả toàn dân tham gia, cả thành phố Tuyên Quang tham gia.
Người dân rất tự nguyện và toàn bộ chi phí của lễ hội tôi thấy đều của người dân cả.
Thế vậy chúng ta phải tổ chức làm sao có những hoạt động thờ mẫu ban đêm.
Từ đón giờ thiêng, từ rước nước của mẫu thoải, tôi thấy rất là hay.
Một sáng kiến của Tuyên Quang làm như thế là nổi bật.
Và như vậy thì vừa kết hợp được với du lịch, vừa bảo tồn được di sản lễ hội.
Nhưng đồng thời.
Cho lễ hội trở thành một sản phẩm du lịch hấp dẫn ở vùng Tuyên Quang.
Lễ hội đền Hạ, đền Thượng, đền Ỷ La năm nay được tổ chức nhân dịp thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt.
Được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Đồng thời lễ hội đền Hạ, đền Thượng, đền Ỷ La cũng được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Lễ hội góp phần bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa đặc sắc của các di tích lịch sử.
Được tổ chức bằng phương thức xã hội hóa, người dân tự nguyện đóng góp kinh phí tổ chức lễ hội.